Đổi giấy để lấy cây, hoạt động bảo vệ môi trường rất ý nghĩa và cũng không kém phần thú vị này đang được nhóm các bạn sinh viên thủ đô thực hiện.
Chỉ với vài cân giấy, thậm chí là vỏ hộp sữa giấy đã dùng hết thì chúng ta cũng có thể đổi được một chậu cây cảnh.
Mời quý vị khán giả cùng tìm hiểu về hoạt động đầy thú vị này qua phóng sự sau đây.
Cứ vào ngày thứ Bảy, Chủ nhật cuối cùng trong tháng, căn nhà số 33, ngõ 67, đường Lê Thanh Nghị, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội lại tấp nập người đến tham gia sự kiện đổi giấy lấy cây của dự án vì môi trường Green Life.
Với ý nghĩa thiết thực nhằm lan tỏa lối sống xanh, bảo vệ môi trường và sức khỏe con người, hoạt động này luôn thu hút được đông đảo sự tham gia của nhiều lứa tuổi khác nhau.
tôi thấy là các bạn có thể tham gia sự kiện này

Đâu đó thì tôi cảm thấy là cái tình yêu của các cháu đối với thiên nhiên nó đã được tăng lên.
Chỉ với 3 kg giấy vụn, trong đó có thể là giấy photo, vở, sách, tạp chí, thậm chí là cả vỏ hộp sữa giấy đã dùng hết.
Đều có thể đổi được một chậu cây cảnh tại sự kiện.
Số sách thu được sẽ góp vào tủ sách miễn phí cho các em học sinh ở vùng cao.
Giấy trắng được tái chế thành sổ để góp phần vào các dự án tử thiện.
Với mong muốn là lan tỏa sống xanh đến với tất cả mọi người, và sự kiện đổi giấy lấy cây hàng tháng được tổ chức nhằm thu hút không chỉ là giới trẻ mà còn các em nhỏ hoặc những người nội trợ, những người trực tiếp sử dụng các sản phẩm mà như là đồ nhựa hoặc là những đồ mà sử dụng chỉ một lần thôi mà mang vứt đi thì nó sẽ gây tác động đến môi trường rất là lớn.
Đổi giấy lấy cây không chỉ góp phần nâng cao giá trị của những sản phẩm đã qua sử dụng mà còn làm thay đổi nhận thức của mọi người trong việc bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống của chính mình và những người xung quanh.